Tại 63 tỉnh, thành phố, có 116.648 ca trong cộng đồng. 10 tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh COVID-19 từ hơn 4.000 đến 30.000 như sau.
Hà Nội 30.693, Nghệ An 11.666, Phú Thọ 7.216, Bắc Ninh 5.669, Sơn La 4.872, Hưng Yên bốn.
Lạng Sơn 4.479, Hải Dương 4.460, Tuyên Quang 4.287, Hòa Bình 4.279.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 159.273 ca một ngày.
Hà Nội vượt thành phố Hồ Chí Minh trở thành địa phương có tổng ca COVID-19 đợt dịch thứ tư đứng đầu cả nước.
Và với đà tăng như hiện nay, ca mắc mới tại Hà Nội sẽ tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp Hcm ngày 12 tháng 3, tổng số ca mắc COVID-19 trên địa bàn thành phố được xác định.
Theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế là 2.805 ca và có đến 6.168 ca test nhanh nghi ngờ.
Như vậy, ngày 12 tháng 3, thành phố Hồ Chí Minh có 8.973 ca phải cách ly, chăm sóc và điều trị.
Trong số ca xác định có 1.949 ca sàng lọc tại bệnh viện, 619 ca phát hiện tại cộng đồng do các trung tâm y tế lấy mẫu.
Ca được lấy mẫu sau khi chuyển vào cơ sở cách ly tập trung quận huyện và bệnh viện giã chiến.
Số ca mắc COVID-19 cộng dồn Bộ Y tế công bố tại thành phố Hồ Chí Minh đến nay 564.707 ca.
Trong ngày 12 tháng 3, số ca nhập viện tầng 2, tầng 3 892 ca.
Tổng số ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, tầng 3 lên đến 5.650 ca.
Trong đó bệnh viện tầng 3 558 ca và 484 ca nặng có hỗ trợ hô hấp.
Ca thở máy xâm lấn.
Số trẻ em dưới 16 tuổi đang điều trị tăng lên 377 ca, cộng dồn là 33.805 ca.
Và số phụ nữ mang thai đang điều trị 73 ca, số cộng dồn là 4.270 ca.
Tính đến hiện tại, số ca đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung 758 ca.
Có 7 ca đang cách ly tại khu cách ly điều trị của khu chế xuất, khu công nghiệp.
Số ca cách ly tại nhà ngày 12 tháng 3 tăng lên một trăm.
Ngày mười hai tháng 3, tp hcm có một ca mắc covid mười chín tử vong kèm bệnh nền.
Tổng số ca mắc COVID-19 tử vong cộng dồn tại thành phố Hồ Chí Minh 20.450 ca.
Trước tình trạng xuất hiện ca tử vong ở những ca có bệnh nền.
Ubnd tp Hcm vừa có kế hoạch tách riêng F trong hộ gia đình ra khỏi nơi lưu trú của người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Nhằm bảo vệ nhóm người có nguy cơ cao tại tp hcm.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố đã có kế hoạch tách riêng F0 trong hộ gia đình ra khỏi nơi lưu trú của người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Ubnd tp Hcm vừa phát động đợt cao điểm chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Thời gian của đợt cao điểm đến ngày 31 tháng 3 năm 2022, đối tượng là những người trên 65 tuổi có bệnh nền.
Một trong những hoạt động trọng tâm của đợt cao điểm này là tách riêng F0 trong hộ gia đình ra khỏi nơi lưu trú của người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Đảm bảo giảm thiểu thấp nhất nguy cơ mắc COVID-19.
Đồng thời theo dõi, cách ly, điều trị cho người sống chung, người cùng gia đình đang bị mắc COVID-19 cho đến khi khỏi bệnh hoàn toàn mới được sống chung.
Tiếp tục chăm sóc người thuộc nhóm nguy cơ.
Lưu ý nếu F0 trong gia đình là trẻ em cần phải cách ly trẻ, không để tiếp xúc với người thuộc nhóm nguy cơ cao trong gia đình.
Nếu gia đình không đủ điều kiện cách ly riêng thì người nhà nên cho trẻ nhập viện các bệnh viện nhi để điều trị.
Các trường hợp trẻ dưới 12 tuổi có triệu chứng sốt nên đưa đi xét nghiệm tầm soát tại các cơ sở y tế.
Ubnd tp Hcm yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp Thủ Đức và các quận huyện thường xuyên ra soát danh sách.
Những người thuộc nhóm nguy cơ cao chưa được tiêm vaccine để tiếp tục vận động thuyết phục.
Tổ chức tiêm bằng nhiều hình thức nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người thuộc nhóm nguy cơ cao được tiêm vaccine.
Cải thiện khả năng đáp ứng đối với các phường xã thị trấn còn ở mức thấp, trung bình.
Đảm bảo người thuộc nhóm nguy cơ cao khi được phát hiện là F phải được sử dụng ngay thuốc Monopiravir.
Với cách làm này, hy vọng thành phố Hồ Chí Minh sẽ cải thiện được nguy cơ tử vong đối với các đối tượng nguy cơ cao trong đợt dịch lần này.
Cũng tại tp hcm hiện tại đã có sẵn hệ thống quản lý người bệnh covid mười chín.
Qua đó người dân có thể dễ dàng khai báo và được xác nhận khỏi bệnh trên nền tảng web.
Trong khuôn khổ hội nghị giao ban trực tuyến lĩnh vực y tế dự phòng diễn ra mới đây.
Sở Y tế tp hcm cho biết sẽ triển khai thêm tính năng cấp giấy chứng nhận hoàn thành cách ly.
Quản lý bệnh nhân COVID-19 nhằm giảm thủ tục hành chính trong việc cấp giấy xác nhận hoàn thành cách ly đối với F trong thời gian tới.
Để tiến hành khai báo F, người dân truy cập vào trang chủ của hệ thống quản lý người bệnh COVID-19.
Tại tp hcm theo địa chỉ sau: https://tracứuf0.medinet.org.vn/khaibao.htm.
Tiếp đó nhấn chọn khai báo F, nhập số điện thoại rồi nhấn vào nhận mã OTP.
Sau đó nhập mã OTP được.
Gửi về điện thoại rồi nhấn tiếp tục.
Điền tất cả các thông tin được yêu cầu, bao gồm cả ảnh chụp hai mặt căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân.
Và ảnh chụp kết quả test tương ứng, test nhanh hoặc là test PCR, sau đó nhấn tiếp theo.
Kê khai tất cả các bệnh nền, thuốc đang sử dụng nếu có, sau đó khai báo tình trạng tiêm vaccine.
Và cuối cùng là xác nhận mọi thông tin khai báo và gửi.
Sau đó trạm y tế sẽ đánh giá tình trạng F bằng hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp.
Qua các phương tiện từ xa và tiếp nhận f trên nền tảng quản lý covid mười chín.
Trong suốt thời gian cách ly điều trị tại nhà, trạm y tế quản lý và chăm sóc theo dõi F0 trên hệ thống theo quy định.
Còn để tiến hành lấy xác nhận hoàn thành cách ly.
Người dân truy cập vào trang chủ của hệ thống quản lý người bệnh COVID-19 tại tp hcm theo địa chỉ sau.
https://tracứuf.medinet.org.vn/khaibao.htm.
Và chọn xác nhận hoàn thành cách ly.
Tiếp đến nhập số điện thoại rồi nhấn vào nhận mã OTP.
Sau đó nhập mã OTP được gửi về số điện thoại rồi nhấn tiếp tục.
Điền mọi thông tin được yêu cầu để xác nhận, sau đó nhấn kiểm tra.
Nếu trùng khớp với thông tin đã khai báo trước đó và người bệnh đã hoàn thành cách ly.
Bản điện tử của giấy hoàn thành cách ly sẽ được gửi qua email đã đăng ký.
Việc khai báo F và lấy chứng nhận hoàn thành cách ly trực tuyến sẽ giúp giảm tình trạng quá tải.
Ở các cơ sở y tế, người dân có thể hoàn toàn chủ động và dễ dàng thực hiện.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình trạng số ca mắc COVID-19 tăng đột biến.
Nhiều cơ quan doanh nghiệp thiếu nhân lực trầm trọng, Bộ Y tế đã đưa ra đề xuất.
Vận động người thuộc diện F0, F1 có thể đi làm trên tinh thần tự nguyện.
Vấn đề này hiện vẫn nhận được ý kiến trái chiều.
Liên quan tình trạng nhiều F là giáo viên, công nhân làm việc theo chuỗi vẫn tiếp tục làm việc do thiếu lao động.
Bác sĩ Lê Văn Chính, chuyên khoa tai mũi họng, Bệnh viện Hồng Ngọc cho biết.
Covid-19 vẫn là một bệnh truyền nhiễm nhóm A, vẫn có mức độ nguy hiểm nhất định.
Do đó cần có sự linh hoạt, chuẩn bị phù hợp để ứng phó.
Từng cơ quan công sở doanh nghiệp phải có hướng dẫn cụ thể cho người lao động.
Về các điều kiện áp dụng theo quy định để đảm bảo an toàn phòng dịch.
Bác sĩ Lê Văn Chính phân tích, không ai hiểu bệnh của mình bằng chính mình.
Có thể cảm nhận cơ thể có ổn hay không, tuy nhiên cũng phải dựa trên tinh thần tự nguyện.
Một số nơi có công nhân hay cơ sở y tế, nhân viên nhiễm F vẫn làm việc.
Nhưng làm việc ở khu sàng lọc, khu lây nhiễm cao vẫn phải bảo hộ đầy đủ.
Đa số cho rằng việc cho F0, F1 tham gia làm việc trong thời gian cách ly.
Nên xét theo nguyện vọng của đối tượng, việc áp dụng nên linh hoạt.
Đối với những vùng dịch phức tạp thì số lượng F1 khá cao.
Có thể xem xét cho đi làm tránh thiếu hụt lao động.
Còn ở nơi ít ca nhiễm, đảm bảo nhân lực thì nên để F1 làm trực tuyến.
Hạn chế tối đa nguy cơ dịch bùng phát.
Trong bối cảnh thiếu lao động như hiện nay.
Việc để F0 không triệu chứng đi làm là giải pháp tình thế.
Nhưng phải đảm bảo làm sao không gây áp lực lây nhiễm lên các cơ quan công sở doanh nghiệp.
Nhất là tại những nơi có không gian kín, mật độ lao động cao.
Như vậy, việc F không triệu chứng vẫn đi làm chỉ là giải pháp tình thế.
Chỉ thực hiện trong trường hợp không thể làm online.
Bởi căn bản COVID-19 là bệnh lây nhiễm nhóm A có mức độ nguy hiểm nhất định.
Thưa quý vị và các bạn.
Bất tử là cách nói vui của cư dân mạng về một số người tiếp xúc với virus SARS-CoV-2 nhưng vẫn miễn nhiễm.
Tuy nhiên, lý giải nguyên nhân của nó là câu chuyện của khoa học.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Một trong những bí ẩn của COVID-19 là tại sao một số người dường như có khả năng miễn nhiễm.
mặc dù đã tiếp xúc với virus SARS-CoV-2.
Các nhà khoa học từ Đại học Hoàng gia London, Vương quốc Anh đã công bố kết quả của một nghiên cứu cho thấy.
Các tế bào miễn dịch được tạo ra để chống lại bệnh cảm lạnh thông thường.
Có thể bảo vệ cơ thể trước nguy cơ nhiễm SARS-CoV-2.
Khi bạn bị cảm lạnh, hệ thống miễn dịch tạo ra các kháng thể.
Và lúc này, tế bào T hay còn gọi là tế bào nhớ của hệ miễn dịch.
Sẽ tìm kiếm và tiêu diệt các tế bào bị nhiễm bệnh.
Các tế bào T tồn tại trong cơ thể lâu hơn so với các kháng thể khác và giúp ngăn ngừa nhiễm cảm lạnh trở lại.
Virus corona là nguyên nhân gây ra 15-30% các trường hợp cảm lạnh.
Nghiên cứu mới này cho thấy các tế bào T tồn tại từ những lần cảm lạnh trước đó.
Do nhiễm virus corona có thể chống lại sự lây nhiễm SARS-CoV-2.
Đây là một nghiên cứu quan sát được công bố trên tạp chí Nature.
Communication, một tạp chí khoa học đa ngành của Vương quốc Anh.
Nghiên cứu này được bắt đầu thực hiện vào tháng 9 năm 2022.
Thời điểm trước khi vaccine COVID-19 được tung ra.
Các nhà khoa học đã lấy mẫu máu của 52 người đang sống.
Cùng với những người có kết quả khẳng định dương tính với COVID-19 bằng xét nghiệm PCR.
Những người này được xét nghiệm PCR vào ngày thứ 1, thứ tư và thứ bảy của nghiên cứu.
Các nhà khoa học phân tích các mẫu máu này để tìm nồng độ tế bào T.
Từ những lần nhiễm virus corona trước đó.
Một nửa số người trong nghiên cứu này sau đó có kết quả.
Xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2, trong khi nửa còn lại không bị nhiễm bệnh.
Tiến sĩ Ria Kundu, Viện Tim và Phổi Quốc gia Hoàng gia Anh, tác giả của nghiên cứu cho biết.
Mức độ phơi nhiễm giữa hai nhóm có PCR âm tính và PCR dương tính là tương tự nhau.
Các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng những người không mắc SARS-CoV-2.
Có mức tế bào T phản ứng chéo cross-reactive T cells cao hơn đáng kể.
Các tế bào nhớ này sẽ nhắm vào các protein bên trong của virus SARS-CoV-2.
Và ngăn ngừa virus phát triển.
Tiến sĩ Arturo.
Casadevall, chủ nhiệm bộ môn vi sinh phân tử và miễn dịch học.
Trường Y tế Công cộng Johns Hopkins Bloomberg nhận xét.
Đây là một nghiên cứu nhỏ nhưng lại có những phát hiện rất thú vị và nhất quán với các dữ liệu khác.
Về việc đã từng nhiễm virus corona có thể ảnh hưởng tới tính nhạy cảm của một người với COVID-19.
Tiến sĩ Casadevan nói thêm.
Nghiên cứu này cũng củng cố quan điểm rằng tiền sử miễn dịch của một cá nhân.
Và đặc biệt là tiền sử nhiễm các loại virus corona khác trước đó.
Là một yếu tố chính trong việc xác định nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Tiến sĩ Simon Clark, phó giáo sư về vi sinh vật học tế bào Đại học Reading, Vương quốc Anh cho biết.
Sẽ là một sai lầm nghiêm trọng khi nghĩ rằng bất cứ ai gần đây đã bị cảm lạnh.
Đều có thể không bị nhiễm COVID-19 bởi virus corona chỉ chiếm 15-30% các trường hợp cảm lạnh.
Các chuyên gia khác cho biết các biến số khác chẳng hạn như hệ thống thông gió.
Cũng sẽ có tác động đến việc những người trong nghiên cứu có nhiễm COVID-19 hay không.
Dù thế thì chúng ta cũng tuyệt đối đừng mong chờ vào cảm lạnh.
Đang bị cảm lạnh không có nghĩa là.
Bạn có các tế bào T và tiêm chủng vẫn là cách bảo vệ tốt nhất.
Có thể chống lại sự lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Hãy đăng ký tiêm chủng để bảo vệ chính mình.
Cũng giống như Trung Quốc hay Việt Nam, tình hình dịch tại Hàn Quốc cũng đang hết sức căng thẳng.
Trong 24 giờ qua, quốc gia này ghi nhận hơn 383.000 ca mắc mới COVID-19.
Đây là số ca mắc mới theo ngày cao nhất được ghi nhận kể từ khi dịch bùng phát ở nước này.
Bên cạnh kỷ lục buồn với số ca mắc mới trên ngày.
Nước này cũng ghi nhận thêm
Ca tử vong do COVID-19, mức cao nhất hàng ngày từ trước đến nay.
Giới chức y tế Hàn Quốc dự đoán nước này sẽ đạt đỉnh dịch trong tuần tới.
Chính phủ Hàn Quốc đang có kế hoạch sửa đổi hệ thống điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Để tận dụng tốt hơn các nguồn vật tư y tế hiện đang trong tình trạng khan hiếm.
Bắt đầu từ tuần tới, những bệnh nhân mắc COVID-19 nhập viện với các triệu chứng nhẹ.
Sẽ có thể được điều trị tại các bệnh viện đa khoa.
Số ca mắc mới COVID-19 cao kỷ lục trước đó tại Hàn Quốc là 219.241 trường hợp vào ngày 2 tháng 3.
Đây là mức cao chưa từng thấy kể từ khi đại dịch COVID-19 tấn công nước này vào đầu năm 2020.
Tính đến thời điểm ngày 2 tháng 3.
Theo cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh Hàn Quốc KDCA.
Số ca mắc mới tại Hàn Quốc trong ngày 2 tháng 3 đã tăng vọt so với tổng số ca 138.993 ghi nhận ngày trước đó.
Trong đó khu vực thủ đô Seoul chiếm số đông các ca nhiễm mới.
do sự lây lạc của các bệnh nhân covid mười chín
Với 46.932 ca.
Tỉnh Gyeonggi là địa phương của Hàn Quốc có số ca nhiễm mới cao nhất với 68.622 trường hợp.
Trước đó, Thủ tướng Hàn Quốc Kim Buk-yeom cho rằng.
Làn sóng dịch bệnh COVID-19 do biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 gây ra ở nước này.
Sẽ đạt đỉnh vào giữa tháng 3 tới và số ca nhiễm mới theo ngày có thể lên đến khoảng 250.000 ca.
Thủ tướng Kim Bok yum cho biết một số chuyên gia y tế còn nhận định.
Đỉnh dịch của làn sóng do biến thể Omicron.
Gây ra lần này có thể đến sớm hơn dự kiến.
Trước đó, ông trấn an người dân không nên quá lo lắng về số ca nhiễm mới theo ngày.
Khi cho biết tỷ lệ tử vong và số bệnh nhân nặng đang được kiểm soát cùng những dữ liệu cho thấy.
Biến thể Omicron ít gây bệnh nặng hơn.
Hàn Quốc đã chuyển sang hệ thống điều trị tại nhà nâng cao để tập trung nguồn lực y tế.
Cho những bệnh nhân nặng và những người có nguy cơ lây nhiễm cao.
Trong bối cảnh số ca nhiễm mới tiếp tục tăng mạnh.
Vâng, quý vị và các bạn thân mến, cả Việt Nam, Trung Quốc và Hàn Quốc.
Đều đang chật vật đối phó với làn sóng lây nhiễm biến thể Omicron.
Biến chủng này hiện đang chiếm ưu thế ở các quốc gia và có khả năng biến đổi thành các biến thể mới.
Chính vì thế chúng ta vẫn chưa thể nói trước được điều gì về đại dịch COVID-19.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
xin kính chào và hẹn gặp lại